Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại tỉnh Lâm Đồng có 38 điểm thi với 600 phòng thi.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị về mọi mặt đã được tỉnh Lâm Đồng hoàn tất.
Sẵn sàng phục vụ cho kỳ thi diễn ra nghiêm túc, an toàn và đạt kết quả cao.
Trong những ngày qua, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã đi kiểm tra lần cuối công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2019 tại các địa phương trên địa bàn toàn tỉnh.
Qua kiểm tra cho thấy, tất cả hội đồng thi đã chuẩn bị tốt về mọi mặt, bảo đảm đúng thời gian, đúng quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cùng với việc bảo đảm tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông cho kỳ thi.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo lực lượng kiểm soát không gian mạng Internet nhằm phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý các đối tượng sử dụng các thiết bị thông minh để thực hiện các hành vi gian lận trong thi cử.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, toàn tỉnh Lâm Đồng có gần 14.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Để bảo đảm tốt cho công tác coi thi, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng đã huy động gần 2.000 cán bộ làm nhiệm vụ coi thi.
Bảo đảm mỗi phòng thi có hai.
Giám thị gồm một người của Sở Giáo dục và Đào tạo và một người của trường cao đẳng, đại học.
Biên chế cho tổng số 600 phòng thi tại 38 điểm thi trên địa bàn toàn tỉnh.
Chúng tôi cũng đã tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh thành lập ban chỉ đạo và thông qua các cuộc họp ban chỉ đạo.
Chúng tôi cũng đã thực hiện các công tác phối hợp rất là ăn ý, rất là chủ động.
Và trong quá trình làm việc thì chúng tôi cũng thường xuyên trao đổi thông tin.
Để mà giữa Sở Giáo dục với lại bốn đơn vị phối hợp thực hiện tất cả các cái nhiệm vụ theo đúng tiến độ mà Bộ đã yêu cầu.
Với sự chuẩn bị tốt về mọi mặt của địa phương.
Hy vọng kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay tại Lâm Đồng sẽ diễn ra thuận lợi, an toàn, đúng quy chế và đạt kết quả cao nhất.